Ngày 10 tháng 8, các địa phương đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam dioxin ở Việt Nam.
Tại tỉnh Phú Yên có hơn 11.000 người bị phơi nhiễm chất độc da cam dioxin.
Nhiều gia đình bị di truyền đến thế hệ các con cháu, có những gia đình có đến 4 người bị nhiễm chất độc này.
Để giúp đỡ động viên các gia đình và nạn nhân vượt qua đau thương khó khăn trong cuộc sống.
Các cấp Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Phú Yên đã vận động được hơn 15 tỷ đồng.
Phục vụ hoạt động chăm sóc, giúp đỡ như xây dựng và sửa chữa nhà ở, tặng sổ tiết kiệm, thăm hỏi, tặng quà.
Hỗ trợ khám chữa bệnh, trợ cấp khó khăn cho hơn 1.600 trường hợp, trợ giúp học bổng cho 352 trẻ em nhỏ.
Dịp này, Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam Việt Nam đã tặng kỷ niệm chương.
Vì nạn nhân chất độc da cam cho 5 cá nhân có nhiều thành tích trong công tác hội.
Ban tổ chức đã trao 50 phần quà, mỗi suất trị giá 700.000 đồng cho các nạn nhân nhiễm chất độc da cam.
Sau lễ kỷ niệm.
Hơn 200 học sinh sinh viên các trường học trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã tham gia diễu hành.
Dọc các tuyến đường chính của thành phố Tuy Hòa, kêu gọi cộng đồng chung tay xoa dịu nỗi đau da cam.
Ngày hôm nay, tỉnh An Giang cũng đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 55 năm ngày thảm họa da cam ở Việt Nam.
Mùng 10 tháng 8 năm 1961, mùng 10 tháng 8 năm 2016.
Tỉnh An Giang hiện có hơn 10.000 người bị phơi nhiễm chất độc da cam.
Trong đó có hàng ngàn người là nạn nhân, nhiều nạn nhân là trẻ em ở thế hệ.
Từ năm 2011 đến năm 2015, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh An Giang đã tiếp nhận hơn 5,7 tỷ đồng.
Và chi hỗ trợ giúp đỡ hàng ngàn lượt đối tượng là nạn nhân nhiễm, người phơi nhiễm chất độc da cam về nhà ở.
Hỗ trợ vốn sản xuất, tặng xe lăn, trợ cấp học bổng, trợ cấp khó khăn, thăm hỏi ốm đau tử tuất.
Cùng với hoạt động kỷ niệm, hội đã tổ chức trao tặng 6 suất học bổng cho nạn nhân vượt khó vươn lên trong học tập.
Mỗi suất trị giá 2,5 triệu đồng.
Của nhà hảo tâm tặng. Còn tại Nam Định, Hội nạn nhân chất độc da cam VAVA tỉnh Nam Định tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm thành lập hội 2006.
Trong 10 năm qua, Hội VAVA tỉnh Nam Định có 10.200 nạn nhân có điều kiện tham gia.
Hội đã xây, sửa 192 nhà tình nghĩa, trợ cấp khó khăn cho hàng chục nghìn lượt nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn với tổng số tiền gần.

Tỉnh Nam Định vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen, 6 tập thể và 9 cá nhân được Chủ tịch Hội VAVA Việt Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định tặng bằng khen.
Hội VAVA Nam Định đã tặng giấy khen cho 18 tập thể và 26 cá nhân có nhiều đóng góp trong phong trào vì nạn nhân chất độc da cam.
Biểu dương khen thưởng 165 nạn nhân tiêu biểu xuất sắc vượt khó, vươn lên phát triển kinh tế và ổn định cuộc sống gia đình, tích cực tham gia công tác xã hội.